Nguyễn Trần Duy, nguyên tổng giám đốc Công ty cổ phần định giá và bán đấu giá Nhân Thành.
Cùng bị tuyên phạt 6 năm tù.
Các bị cáo còn lại bị tuyên án từ 36 tháng tù treo cho đến 5 năm tù giam.
Hội đồng xét xử cho rằng hành vi phạm tội của các bị cáo là đặc biệt nguy hiểm cho xã hội.
Gây ảnh hưởng lớn đến uy tín của Đảng và Nhà nước, đủ yếu tố cấu thành tội.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố các bị cáo về tội danh trên là hoàn toàn có căn cứ và đúng pháp luật.
Ngày mai ngày 14 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Hcm sẽ mở phiên tòa xét xử bị cáo Đinh La Thăng.
Cựu Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, Nguyễn Hồng Trường, cựu Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Cùng năm đồng phạm về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Liên quan tới vụ án, bị cáo Đinh Ngọc Hệ tức Út Chọc, cựu phó tổng giám đốc công ty Thái Sơn.
Bộ Quốc phòng cùng 12 đồng phạm bị xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Theo kế hoạch, phiên tòa sẽ kéo dài đến hết ngày 25 tháng mười hai.
Theo quyết định đưa vụ án ra xét xử, hội đồng xét xử xác định bị hại trong vụ án là Bộ Giao thông Vận tải.
Bên cạnh đó, hội đồng xét xử triệu tập 14 pháp nhân và 11 cá nhân tới tham gia phiên tòa.
Với tư cách người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Cáo trạng xác định với vai trò bộ trưởng là người đứng đầu được giao quản lý tài sản.
Trong đó có quyền thu phí cao tốc tp hcm Trung Lương tại Bộ Giao thông Vận tải.
Bị cáo Đinh La Thăng đã ký văn bản đề nghị tiếp tục tìm kiếm đối tác để bán quyền thu phí.
Bị cáo Đinh La Thăng nắm rõ các quy định của pháp luật về quản lý tài sản nhà nước.
Và chuyển giao quyền thu phí, nhận thức rõ đây là tài sản đặc thù có giá trị đặc biệt lớn.
Tuy nhiên, bị cáo Đinh La Thăng đã làm trái với quy định của nhà nước.
Dẫn đến sai phạm gây thiệt hại hơn 725 tỷ đồng bị Út Chọc chiếm đoạt.
Trong vụ án, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao còn xác định nhiều người liên quan có sai phạm.
Nhưng chưa tới mức phải xử lý hình sự, trong đó có ông Nguyễn Văn Thể, Bộ trưởng Giao thông Vận tải.
Cáo trạng cho rằng việc không chỉ đạo chấm dứt hợp đồng với công ty Yên Khánh của bị cáo Hệ.
Có một phần trách nhiệm của ông Thể nhưng không phải là nguyên nhân dẫn đến thiệt hại trong vụ án.
Do đó, cơ quan tố tụng không đủ cơ sở xem xét trách nhiệm hình sự đối với ông Thể.
Ngày 12 tháng 12, Tòa án Nhân dân huyện Đan Phượng, Hà Nội đã ra quyết định đình chỉ giải quyết vụ án.
Liên quan tới Lê Văn Phú, tức Phú Lê, sinh năm 1980, trú tại phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Thường được gọi là giang hồ mạng Phú Lê.
Trước đó, Phú Lê bị Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Đan Phượng truy tố về tội cố ý gây thương tích.
Trong vụ án này, ngoài Phú Lê còn có hai đối tượng là Hoàng Văn Thụy trú tại huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Trần Văn Tư chú tại huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình, cùng bị Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Đan Phượng.
Truy tố về tội danh nêu trên.
Theo thẩm phán Doãn Văn Tuyến, Chánh án Tòa án Nhân dân huyện Đan Phượng.
Việc tòa án ra quyết định đình chỉ giải quyết vụ án này là do trước đó bị hại trong vụ án.
Bà Nguyễn Thị Nga ở huyện Đan Phượng, Hà Nội đã trực tiếp đến tòa rút đơn yêu cầu khởi tố.
Bà Nga cũng đề nghị tòa án đình chỉ việc đưa ra xét xử ba bị cáo trong vụ án này.
Tòa án nhân dân huyện Đan Phượng đã kiểm tra việc rút đơn của bà Nga là hoàn toàn tự nguyện.
Và đúng với quy định của pháp luật.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa triệt phá thành công đường dây đánh bạc.
Bằng hình thức ghi lô đề, triệu tập 25 đối tượng và thu giữ trên 300 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật liên quan khác.
Tiến hành khám xét tại nơi ở của các đối tượng, lực lượng chức năng đã thu giữ trên 300 triệu đồng tiền mặt.
Xe ô tô, 10 thẻ ATM, 35 điện thoại di động, hàng trăm giấy tờ và các tăng vật khác.
Có liên quan đến hoạt động ghi lô đề.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định đây là đường dây tổ chức đánh bạc hoạt động liên tỉnh.
Từ nhiều năm nay, gồm 5 cấp đại lý, hoạt động có tổ chức mang tính chất chuyên nghiệp.
Thủ đoạn hoạt động của đường dây này là hết sức tinh vi, kín kẽ, sử dụng phần mềm công nghệ thông tin.
Để tổ chức hoạt động phạm tội.
Số lượng con bạn tham gia trong đường dây trung bình mỗi ngày đường dây này giao dịch khoảng 500 triệu đồng.
Tính lũy kế trong thời gian một tháng gần đây, số tiền đánh bạc là khoảng 15 tỷ đồng.
Là thợ hồ và đang xây dựng nhà cho gia chủ, tuy nhiên Nguyễn Toàn Trí đã trộm cắp số tiền hơn 30 triệu đồng của chủ nhà.
Mới đây, Công an huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Đã khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Toàn Trí để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Từ tin báo của bà Võ Lệ Thủy, trú tại thị trấn Tân Cưới, huyện Bình Tân.
Bị kẻ gian cậy tủ lấy trộm số tiền hơn 30 triệu đồng.
Qua kiểm tra, cơ quan công an xác định Trí là thủ phạm thực hiện vụ trộm nêu trên, mời về làm việc.
Tại cơ quan công an, Trí khai nhận Trí làm thợ hồ và đang xây dựng nhà cho bà Thủy.
Vào khoảng 7 giờ ngày 27 tháng 11, Trí đến nhà bà Thủy.
Để làm công việc xây nhà như thường ngày.
Làm được một lúc, Trí thấy bà Thủy đi chợ nên liền nảy sinh ý định trộm tiền.
Biết bà Thủy thường để tiền trong tủ gỗ phía nhà sau và quan sát xung quanh không có ai để ý.
Trí đã lấy con dao yếm để cậy cửa tủ lấy trộm số tiền hơn 30 triệu đồng.
Rồi mang bỏ vào cốp xe cất giấu.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cùng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Nguyễn Văn Quỳ sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại tổ Trần Phú 1.
Phường Văn Đẩu, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Đối tượng Phùng Triệu.
Duy, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại số 19 Đào Đài, phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m85 và có nốt ruồi cách 0,5 cm trên trước đầu lông mày trái.
Và đối tượng Phạm Khắc Mạnh, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại Kiến Thiết 2.
Phường Tràng Minh, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692 322 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị.
Cần hết sức lưu ý.